Ngày 16 tháng 12, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động tổ chức lễ đón nhận Huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Và kỷ niệm 60 năm thành lập Trung tâm Quản lý, Huấn luyện và Sử dụng động vật nghiệp vụ Công an Nhân dân.
Năm 1959, năm 2019. Trải qua 60 năm, một chặng đường lịch sử vẻ vang, lực lượng quản lý, huấn luyện và sử dụng.
Động vật nghiệp vụ, công an nhân dân, luôn làm tốt mọi nhiệm vụ được giao, có nhiều chiến công trong các chuyên án lớn.
Đóng góp phần quan trọng trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Trung tâm Quản lý, Huấn luyện và Sử dụng động vật nghiệp vụ Công an Nhân dân thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Có trách nhiệm giúp tư lệnh cảnh sát cơ động trong việc đào tạo bồi dưỡng cán bộ trực tiếp làm công tác huấn luyện động vật nghiệp vụ.
Trang bị động vật nghiệp vụ cho công an các đơn vị địa phương, trực tiếp sử dụng động vật nghiệp vụ tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trải qua chặng đường 60 năm chiến đấu và trưởng thành, Trung tâm huấn luyện và sử dụng động vật nghiệp vụ Công an Nhân dân ngày càng khẳng định được vị trí của mình.
Đoàn kết phấn đấu, xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh, lập nhiều thành tích xuất sắc, góp phần xứng đáng trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Với những thành tựu và chiến công đạt được, lực lượng quản lý, huấn luyện và sử dụng động vật nghiệp vụ Công an Nhân dân vinh dự đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.